Thưa quý vị, ngày 4 tháng 10 tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp ông Michael Michalak, Phó Chủ tịch cấp cao Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN, gọi tắt là USABC, và đoàn các công ty thành viên hội đồng.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá thời gian qua, hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư đã và đang đạt được những kết quả đáng ghi nhận, trở thành trọng tâm, nền tảng, động lực phát triển cho quan hệ chung hai nước.
Hoa Kỳ tiếp tục là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam, trong khi Việt Nam là đối tác thương mại lớn nhất của Hoa Kỳ tại Đông Nam Á, lớn thứ 9 trên thế giới.
Đây là những con số rất ấn tượng, thể hiện quy mô, tầm mức cũng như dư địa để phát triển hơn nữa quan hệ kinh tế, thương mại đầu tư giữa hai nước trong thời gian tới.
Thứ trưởng Lương Tam Quang khẳng định, chủ trương nhất quán của chính phủ Việt Nam là đảm bảo sự ổn định cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Trong đó có doanh nghiệp Hoa Kỳ vào đầu tư lâu dài tại Việt Nam trên cơ sở đảm.
Bảo lợi ích hai bên.
Thay mặt Hội đồng USABC, ông Michel Michalak cảm ơn lãnh đạo Bộ Công an đã dành thời gian tiếp đoàn.
USABC tái khẳng định thời gian qua, quan hệ song phương Việt Nam Hoa Kỳ, đặc biệt trên lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư đã đạt được những thành tựu lớn.
Nhiều doanh nghiệp, tập đoàn lớn Hoa Kỳ hiện đang đầu tư, kinh doanh tại Việt Nam.
Trong thời gian tới, USABC sẽ tiếp tục phát huy vai trò là cầu nối giữa chính phủ và cộng đồng doanh nghiệp hai nước.
Đề xuất những sáng kiến.
Thiết thực, hiệu quả để thúc đẩy hơn nữa quan hệ kinh tế, thương mại, đầu tư Việt Nam Hoa Kỳ.
Tại buổi làm việc, đại diện các doanh nghiệp thuộc USABC đã trao đổi đề nghị Bộ Công an một số nội dung về các lĩnh vực hợp tác về kinh tế số.
Chuyển đổi số, an ninh mạng, cơ chế phối hợp với Bộ Công an Việt Nam.
Cũng tại Hà Nội vào sáng nay, Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 đã tổ chức hội thảo khoa học công tác nghiệp vụ cơ bản của lực lượng công an cấp xã.
Trong tình hình hiện nay, những vấn đề lý luận và thực tiễn.
Hội thảo là diễn đàn khoa học có ý nghĩa, có sức lan tỏa lớn, góp phần nâng cao chất lượng hoạt động của lực lượng công an xã.
Hội thảo đã nhận được 50 bài tham luận của công an các đơn vị địa phương, các chuyên gia, nhà khoa học.
Các tham luận đều tập trung phân tích làm rõ phương diện lý luận, hệ thống lý luận công tác nghiệp vụ cơ bản của lực lượng công an nhân dân.
Các văn bản quy định hướng dẫn công tác nghiệp vụ cơ bản cho lực lượng công an cấp xã hiện nay.
Hội thảo cũng chỉ ra những khó khăn, hạn chế, vướng mắc trong tổ chức, triển khai thực tiễn.
Các đại biểu kiến nghị thời gian tới cần tăng cường tổng kết thực tiễn, nghiên cứu những khoảng trống về lý luận để bổ sung, phát triển hoàn thiện hệ thống.
Các quy định hướng dẫn về công tác nghiệp vụ cơ bản phải đảm bảo phù hợp với thực tế, đồng bộ, thống nhất, dễ hiểu, dễ thực hiện.
Bên cạnh đó, cần tiếp tục đẩy mạnh công tác đào tạo, cập nhật kiến thức về an ninh quốc gia, tập huấn nâng cao nhận thức, trách nhiệm và kỹ năng cho cán bộ, chiến sĩ công an cấp xã đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình mới.
Với mục tiêu đưa Thái Nguyên là một trong những địa phương đi đầu về chuyển đổi số.
Thời gian qua, triển khai thực hiện các nhiệm vụ của đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030, còn gọi là đề án 06.
Thái Nguyên đã nỗ lực đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Trong đó, Thái Nguyên đã ưu tiên lựa chọn những dịch vụ công được người dân quan tâm và tạo những điều kiện thuận lợi nhất để người dân được thụ hưởng những lợi ích từ quá trình chuyển đổi số hiện nay.
Chỉ cần ngồi ở nhà, sử dụng điện thoại thông minh và có tài khoản trên cổng dịch vụ công, anh Giang đã thực hiện thành công việc đăng ký thường trú. Ngày xưa chúng tôi là phải bỏ nhiều.

Thể xem trực tiếp được là cái hồ sơ của mình đã thụ lý đến đâu. Hay như anh Hùng, chỉ cần lên cổng dịch vụ công trực tuyến của tỉnh Thái Nguyên, anh đã hoàn thành hồ sơ chứng thực bản sao từ bản chính các loại giấy tờ, sau đó đến bộ phận một cửa để đối soát và được trả kết quả ngay tại chỗ.
Tiện ích hơn nhiều so với trước đây là bớt đi rất nhiều thời gian đi lại và thời gian mình đối chiếu lại với cán bộ.
Mà mình tuyên truyền để người dân hiểu, tại vì nó vẫn là cái thói quen, người dân vẫn muốn đến cơ quan công quyền, cơ quan nhà nước để giải quyết cái thủ tục hành chính, để thay bằng cái việc ở nhà để giải quyết.
Tại Thái Nguyên, 100% thủ tục hành chính công mức độ 4 với 1.022 dịch vụ đã được cung cấp trên cổng dịch vụ công của tỉnh.
Các trung tâm điều hành thông minh đã hỗ trợ đắc lực công tác điều hành kinh tế xã hội cũng như giám sát việc thực hiện giải quyết các thủ tục hành chính bằng hình thức dịch vụ công.
Đặc biệt, với việc triển khai đề án 06, đến nay Thái Nguyên đã triển khai đưa vào 21 dịch vụ công thiết yếu.
Cơ sở khám chữa bệnh đã tiếp nhận khám chữa bệnh bảo hiểm y tế bằng căn cước công dân.
Và hiện Thái Nguyên là địa phương số hóa thành công 100% dữ liệu hộ tịch.
Công cuộc chuyển đổi số của tỉnh Thái Nguyên sẽ có những chuyển biến tích cực hơn nữa.
Đóng góp vào nhiều trong cái lĩnh vực phát triển kinh tế xã.
Hội của tỉnh Thái Nguyên cũng như cải thiện về hình ảnh của chính quyền các cấp trong con mắt người dân và doanh nghiệp.
Năm ngoái, Thái Nguyên đứng thứ 12 trên 63 tỉnh thành phố về chuyển đổi số, chỉ số chính quyền xếp thứ 3 toàn quốc.
Hiện Thái Nguyên đặt mục tiêu đến năm 2025 thuộc nhóm 15 tỉnh thành phố dẫn đầu cả nước về chuyển đổi số.
Xác định chuyển đổi số là nhiệm vụ trọng tâm gắn với phát triển kinh tế xã hội.
Và ưu tiên xây dựng chính quyền số.
Ngay vào đầu những năm 80 của thế kỷ 20, Việt Nam gia nhập các điều ước quốc tế quan trọng về quyền con người.
Trong bối cảnh đất nước vừa ra khỏi chiến tranh gặp nhiều khó khăn trên tất cả các lĩnh vực kinh tế, chính trị, xã hội và văn hóa.
Đến nay, nước ta đã tham gia hầu hết các công ước quốc tế cơ bản về quyền con người.
Bên cạnh đó, Việt Nam cũng tham gia nhiều công ước quốc tế khác liên quan đến việc bảo vệ quyền con người và luật nhân đạo quốc tế.
Tính đến năm 2021, Việt Nam đã phê chuẩn gia nhập 7 trên 9 công ước cơ bản của Liên Hợp Quốc về quyền con người.
Phê chuẩn gia nhập 25 công ước của Tổ chức Lao động Quốc tế, trong đó 7 trên 8 công ước cơ bản.
Các công ước quốc tế về quyền con người mà Việt Nam là thành viên đều có cam kết thực hiện và coi đó là trách nhiệm chính trị, pháp lý của nhà nước.
Việt Nam của chúng ta hiện nay là đã tham gia 7 trên 9 các công ước quốc tế về quyền con người.
Nếu mà so với các nước ở châu Âu thì chúng ta không kém. Đấy, châu Âu thì có nhiều nước thì người ta cũng có thể tham gia vào 8 trên 9 công ước.
Còn nếu mà so với Mỹ thì Mỹ hiện nay chỉ có tham gia 3 trên 9 cái công ước quốc tế về quyền con người thôi.
Trong thời gian qua thì Việt Nam chúng ta nỗ lực để thực hiện các cái điều ước quốc tế về quyền người.
Được thể hiện rất rõ là chúng ta đã nội luật hóa các cái nguyên tắc, các cái chuẩn mực quốc tế về quyền người vào trong hệ thống hiến pháp và pháp luật Việt Nam.
Tổ chức thực thi.
Trong hệ thống thực thi trên thực tiễn và chúng ta sẽ phấn đấu là đến năm 2025 là 100% các cơ sở giáo dục.
Đào tạo trong cả nước của chúng ta là sẽ tổ chức giáo dục về quyền con người.
Nội luật hóa, xây dựng cơ chế pháp luật quốc gia phù hợp với các quy định của công ước.
Và thực thi các biện pháp lập pháp, hành pháp và tư pháp để bảo đảm quyền con người.
Cũng chính là một trong những minh chứng sinh động khẳng định sự nỗ lực của Việt Nam.
Trong việc hoàn thiện pháp luật, thể chế về nhân quyền.
Tính từ thời điểm Việt Nam bắt đầu gia nhập các công ước quốc tế về quyền con người.
Đã có khoảng 13 văn bản luật và dưới luật được ra soát, ban hành và sửa đổi.
Trong đó, các quyền con người cơ bản được quy định một cách cụ thể và toàn diện hơn.
Có hàng loạt những nguyên tắc tiến bộ của luật pháp quốc tế đã được thể hiện trong các đạo luật quốc gia.
Việt Nam tham gia các công ước về nhân quyền thể hiện một nỗ lực của Việt Nam.
Muốn thực hiện các tiêu chuẩn quốc tế.
Việt Nam trở thành nước có thu nhập trung bình nên mong muốn khuôn khổ pháp luật và tư pháp.
Đạt được ngang với sự phát triển về kinh tế.
UNDP rất hoan nghênh các bước của Việt Nam đã tham gia vào các cơ chế nhân quyền của thế giới.
Việt Nam đang có những bước tiến rất tốt và đúng hướng để trở thành thành viên Hội đồng Nhân quyền.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Việc lần thứ hai Việt Nam ứng cử thành viên Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Đã thể hiện mong muốn của các bạn trong việc đóng góp vào các nỗ lực chung của thế giới.
Về bảo vệ quyền con người.
Với mong muốn đó, Việt Nam luôn đề cao việc bảo vệ, thúc đẩy và tôn trọng các quyền con người.
Theo các chuẩn mực quốc tế.
Nguyên tắc bình đẳng, không phân biệt đối xử là nền tảng xuyên suốt của các văn bản pháp luật Việt Nam.
Tạo tiền đề cho việc bảo đảm và phát huy các quyền của người dân trên từng lĩnh vực cụ thể.